Ủy ban nhân dân phường 4 thành phố Đà Lạt vừa có tờ trình đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Ban hành quyết định cưỡng chế buộc tháo rỡ toàn bộ các công trình xây dựng không phép.
Tại khu vực nhà hàng trên đỉnh Đồi Trăng, số 1 Triệu Việt Vương, phường 4.
Nhà hàng trên đỉnh đồi Trăng nằm trong khuôn viên rộng hơn 6.000 m hai.
Qua kiểm tra hiện trạng, đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố Đà Lạt đã lập biên bản tại khu vực này.
Chủ đầu tư đã xây dựng 13 khối công trình với tổng diện tích hơn 2.736 m.
Trong đó khu vực nhà hàng không có giấy phép xây dựng.
Nhà hàng lấn chiếm đất rừng với diện tích gần 1.900 m hai, tự ý chuyển mục đích sử dụng đất rừng phòng hộ.
Sang đất phi nông nghiệp mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép, xây dựng 4 khối công trình trái phép.
Trước đó, Ủy ban nhân dân phường 4 đã tiến hành phúc tra việc thực hiện khắc phục hậu quả.
Đối với chủ đầu tư các công trình nói trên.
Tuy nhiên, chủ đầu tư chưa chấp hành các biện pháp khắc phục hậu quả.